Ngày 3 tháng 3, kỷ niệm 58 năm ngày truyền thống Bộ đội Biên phòng, ngày 3 tháng 3 năm 1959, ngày 3 tháng 3 năm 2017. 28.
Năm ngày biên phòng toàn dân, ngày ba tháng 3 năm 1989, ngày ba tháng 3 năm 2017.
Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng đã tổ chức tuyên dương gương mặt trẻ tiêu biểu Bộ đội Biên phòng năm 2016.
Tại buổi lễ, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng tuyên dương 10 cán bộ, chiến sĩ thuộc Bộ đội Biên phòng các tỉnh Sơn La, Cao Bằng, Lạng Sơn, Quảng Bình, Phú Yên.
Đã lập nhiều chiến công trên mặt trận đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy, bảo vệ chủ quyền an ninh biên giới, giúp đỡ người dân phát triển kinh tế, cứu trợ cứu nạn trong bão lũ.
Bản thân tôi được Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng chọn là 10 gương mặt trẻ tiêu biểu của Bộ đội Biên phòng năm 2016.
Cảm thấy vinh dự và tự hào, và gắn bên cạnh đó thì tôi cũng càng phải xác định cho mình một cái trách nhiệm, một cái tư tưởng là phải khắc phục mọi khó khăn để hoàn thành tốt hơn nữa các nhiệm vụ công tác được giao.
Hôm nay rất là vinh dự và tự hào là được vinh danh là gương mặt trẻ tiêu biểu của bộ đội biên phòng.
Bản thân mình cũng xác định là cố gắng và phấn đấu hơn nữa trong thời gian tới để xứng đáng với danh hiệu này.
Đây là một trong những hoạt động thường niên của Bộ đội Biên phòng nhằm động viên khích lệ những tấm gương thanh niên tiêu biểu.
Phát hiện xây dựng nhân rộng gương người tốt, việc tốt, thi đua phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao, góp phần bảo vệ vững chắc chủ quyền an ninh biên giới quốc gia.